Theo Bloomberg, những năm 2020 sẽ là thập niên của châu Á, với 7 quốc gia và nền kinh tế dự kiến sẽ duy trì tốc độ tăng trưởng khoảng 7% một năm.
Nghiên cứu cho thấy trong các quốc gia châu Á duy trì tốc độ tăng trưởng ấn tượng này có Việt Nam.
Mức tăng trưởng kinh tế 7% một năm đồng nghĩa với việc GDP tăng gấp đôi trong vòng 10 năm.
Đối với Việt Nam, theo dự báo của Standard Chartered, GDP bình quân đầu người sẽ đạt mức 10.400 đô la Mỹ vào năm 2030.
Từ mức khoảng 2.500 đô la Mỹ vào năm 2018. Mức tăng trưởng nhanh có thể khiến người dân thoát nghèo nhanh hơn.
Mang lại điều kiện tốt hơn về y tế và giáo dục, cũng như sự tiếp cận rộng và dễ dàng hơn với các hàng hóa và dịch vụ.
Tuy nhiên, tăng trưởng kinh tế cao cũng có thể đi kèm với những vấn đề như gia tăng bất bình đẳng thu nhập, tội phạm, ô nhiễm môi trường, bên cạnh những ảnh hưởng tích cực.